Theo số liệu của Tổng cục Thống kê, trong năm 2019, cả nước ghi nhận 37 mặt hàng nhập khẩu đạt kim ngạch trên 1 tỷ đô la Mỹ, chiếm tới 90,6% tổng kim ngạch nhập khẩu.
Trong số này có 4 mặt hàng đạt trên 10 tỷ đô la Mỹ, chiếm 45,8%, trong đó điện tử, máy tính và linh kiện đạt 51,6 tỷ đô la Mỹ, chiếm 20,3%, tăng 19,5% so với năm trước.
Về thị trường hàng hóa nhập khẩu năm 2019, Trung Quốc vẫn là thị trường nhập khẩu lớn nhất của Việt Nam với kim ngạch đạt 75,3 tỷ đô la Mỹ, tăng 14,9% so với năm trước.